Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương đã có buổi tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 tại thành phố Đồng Hới và xã Trung Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tại cuộc tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình đã thông tin với cử tri chương trình, nội dung dự kiến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, khái quát tình hình kinh tế, xã hội của đất nước trong thời gian vừa qua.
Cử tri bày tỏ tâm tư, nguyện vọng và kiến nghị với Quốc hội nhiều vấn đề liên quan đến công tác tổ chức cán bộ, việc chạy chức, chạy quyền hiện nay. Cử tri kiến nghị cần mạnh tay hơn nữa trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Bên cạnh đó, cử tri cũng bày tỏ lo ngại về tình trạng thất thoát trong đầu tư công diễn ra tại nhiều địa phương.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Quảng Bình, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã ghi nhận và đánh giá cao những ý kiến thẳng thắn trên tinh thần xây dựng của cử tri thành phố Đồng Hới.
Và huyện Bố Trạch. Đoàn đại biểu tỉnh Quảng Bình cũng tiếp thu những ý kiến đóng góp của cử tri để trình Quốc hội trong kỳ họp sắp tới.